Sở Y tế Hà Nội vừa có văn bản khẩn chỉ đạo các cơ sở y tế trong và ngoài công lập tăng cường thực hiện quy chế chuyên môn trong các cơ sở y tế.
Sở Y tế yêu cầu giám đốc, thủ trưởng các đơn vị thực hiện nghiêm túc các quy chế chuyên môn.
Cụ thể là quy chế thường trực cấp cứu, chẩn đoán bệnh, làm hồ sơ bệnh án, sử dụng thuốc, công tác chăm sóc người bệnh toàn diện.
Đặc biệt là quy trình chuyên môn trong chuyên ngành sản khoa và các quy trình liên quan đến chăm sóc trẻ sơ sinh.
Đồng thời thực hiện nghiêm túc các nội dung của Bộ Y tế, hướng dẫn quản lý chất lượng dịch vụ khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Và các tiêu chí sản khoa trong bộ tiêu chí đánh giá chất lượng bệnh viện, quy trình kỹ thuật khám chữa bệnh chuyên ngành phụ sản.
Sở Y tế cũng yêu cầu lãnh đạo các đơn vị tăng cường công tác tự kiểm tra giám sát quy chế chuyên môn tại các cơ sở y tế.
Đặc biệt là kiểm tra giám sát ngoài giờ hành chính.